Cùng chia sẻ với đồng bào miền Trung bị thiệt hại trong đợt bão lũ vừa qua.
Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội hôm qua đã tổ chức ngày hội thu tiếp nhận ủng hộ người dân miền Trung chịu ảnh hưởng bởi bão lũ.
Tại buổi tiếp nhận, các cấp hội, đơn vị, nhà hảo tâm đã ủng hộ tiền mặt và các loại hàng hóa.
Bao gồm quần áo mới, xà phòng, thuốc, nước uống, mì tôm và nhiều nhu yếu phẩm thiết yếu.
Tổng số ủng hộ khoảng 4,1 tỷ đồng.
Ngay sau ngày hội thu thì từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 11, Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội sẽ tổ chức đoàn công tác đi cứu trợ.
Giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ tại hai tỉnh là Nghệ An và Quảng Bình.
Đây là đợt cứu trợ thứ hai do Hội Chữ thập đỏ tp Hà Nội tổ chức.
Nhằm chia sẻ về những khó khăn mất mát của người dân nơi đây.